Từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 1, Bệnh viện Đại học Trung An Hàn Quốc và Dosan Vina đã tổ chức khám bệnh và phát thuốc cho gần 2.500 người dân tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là chương trình từ thiện nhằm chia sẻ cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đoàn y bác sĩ đến từ Bệnh viện Đại học Trung Ngang, Hàn Quốc cùng 77 tình nguyện viên đến từ Doosan Vina, sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ Đà Nẵng đã tiến hành khám cho 1.500 người dân huyện Bình Sơn và 1.000 người dân vùng cao huyện Trà Bồng.
Các y bác sĩ đã khám tư vấn các bệnh huyết áp, thấp khớp, tim mạch, thị lực, loãng xương, hô hấp, rối loạn tiêu hóa, răng miệng và da liễu.
Đoàn thiện nguyện cũng đã tư vấn và cấp phát thuốc miễn phí cho trên 2.000 người bệnh sau khám.
Bà con nhân dân cũng được tặng nhu yếu phẩm hàng ngày với mong muốn bà con có sức khỏe tốt.
Đây là năm thứ 8, chương trình y tế thiện nguyện này thực hiện chủ yếu dành cho người già và trẻ em, những đối tượng có nhu cầu chăm sóc y tế cao.